Tính hữu dụng của nó, trông khiên với mũ sắt như thời chiến tranh có vẻ không hợp lý. Trước đó, những hình ảnh liên quan đến các vụ hành hung bác sĩ cũng đã gây nhiều bức xúc từ cộng đồng mạng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng tất cả những hành động tấn công nhân viên y tế khi đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu người bệnh là hoàn toàn không thể chấp nhận được, cho dù bất cứ lý do nào.
Thật sự nản lòng, bản thân tôi cũng từng bị hành hung khi đang trực cấp cứu cách đây.

Rất buồn và lo lắng cho các nhân viên y tế đang bị mối nguy hiểm đe dọa từng ngày.
Nên xem tội phạm này giống như chống người thi hành công vụ.
Các phòng cấp cứu nên có nhân viên an ninh có trang thiết bị hỗ trợ bạo hành.
Hành hung nhân viên y tế khoa cấp cứu đồng nghĩa với hành vi đe dọa đến tính mạng của những bệnh nhân đang được cấp cứu khác, yêu cầu xử nặng để làm gương cho những kẻ hung hăng khác.
Mới đây, Bộ Y tế đã có đề nghị Bộ Công an tăng cường tuần tra bảo vệ an ninh trật tự tại các khu vực có bệnh viện lớn.
Củng cố mạng lưới đường dây nóng của lực lượng cảnh sát cơ động và cơ quan công an gần bệnh viện nhất, kịp thời hỗ trợ khẩn cấp trước các tình huống nguy cấp.
Tuy nhiên, để không tái diễn và có thể giảm thiểu những vụ hành hung trong bệnh viện.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ những đề xuất, giải pháp về vấn đề này.
Mỗi bệnh viện cần có một an ninh đủ mạnh trực tại khu khám bệnh và khu cấp cứu.
Chứ đợi đến lúc bị hành hung mới gọi thì khi công an đến có khi xảy ra sự việc rồi.
Có phải lúc nào công an phường cũng có mặt kịp thời đâu.
Quan trọng là lực lượng bảo vệ tại chỗ.
Hãy tăng quyền hạn trách nhiệm và kỹ năng xử lý tình huống cho lực lượng bảo vệ tại chỗ.
Quan trọng là văn hóa ứng xử giữa các bên liên quan.
Trước áp lực căng thẳng trong nhiệm vụ công việc của nhân viên y tế.
Với sự nôn nóng lo lắng cho bệnh tình của người nhà bệnh nhân.
Giây phút cấp cứu là giây phút hết sức nhạy cảm nên cấm người nhà vào khu vực nhân viên y tế đang làm nhiệm vụ.
Bệnh viện bố trí nhân lực để bảo đảm chăm sóc bệnh nhân ở khu vực này thấy người nhà.
An ninh bệnh viện sau nhiều vụ hành hung bác sĩ cần phải được quan tâm thắt chặt hơn nữa.
Đây là vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân.